Thưa quý vị, Hoài Đức là huyện thuần nông, cách trung tâm thành phố khoảng 18 km.
Do thuộc vùng mở rộng vành đai thành phố nên một diện tích lớn đất nông nghiệp phải nhường chỗ cho các khu công nghiệp, khu đô thị.
Bởi vậy, số lao động dôi dư nhiều và nhu cầu học nghề, tìm việc làm của lao động nông thôn là rất lớn.
Nhằm tạo việc làm, tăng thu nhập cho lao động nông thôn, nhiều năm nay Hoài Đức đã quan tâm tới công tác hỗ trợ dạy nghề.
Truyền nghề cho lao động nông thôn theo phương châm dạy nghề dân cần, giúp dân sống được bằng nghề.
Sau khi được học nghề, nhiều hộ gia đình đã vượt qua khó khăn, vươn lên ổn định cuộc sống.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự mà phóng viên truyền hình nhân dân thực hiện tại huyện Hoài Đức.
Những năm gần đây, nhu cầu mở rộng không gian đô thị và phát triển công nghiệp, dịch vụ.
Giao thông vận tải ngày càng lớn nên quỹ đất nông nghiệp tại huyện Hoài Đức nói riêng.
Và các huyện ngoại thành Hà Nội nói chung đang dần bị thu hẹp.
Do đó tình trạng người nông dân bị thu hồi đất không tìm được việc làm cũng rất phổ biến.
Để bảo đảm việc phát triển bền vững, Hà Nội đã triển khai quyết định 1956 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Về đào tạo nghề cho lao động nông thôn đến năm hai nghìn hai mươi.
Hoài Đức cũng là huyện đã triển khai nhiều giải pháp.
Trong đó trọng tâm là đào tạo nghề và giải quyết việc làm cho người lao động, giúp đời sống người dân dần ổn định.
Công tác đào tạo nghề và giải quyết việc làm thì được Huyện ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức rất là quan tâm.
Bởi vì là một cái huyện ngoại thành cận với lại thủ đô.
Cho nên là cái lao động nông nghiệp của chúng tôi bây giờ cũng còn rất là ít.
Các cái diện tích đất cũng dần bị thu hẹp.
Để nhường cho các cái công trình về rồi là các cái phát triển kinh tế, an ninh xã hội. Thế là.
Chính vì vậy mà huyện ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân cũng rất là quan tâm đến cái công tác đào tạo nghề và giải quyết việc làm.
Gia đình chị Phương Thị Thảo là một trong những hộ tiêu biểu của xã Di Trạch.
Trong việc phát triển kinh tế nhờ trồng cây ăn quả.
Trước kia cũng trên mảnh đất này chủ yếu trồng cây với số lượng cây ít.
Chủ yếu phục vụ cho gia đình.
Nhưng từ năm 2014, khi tham gia lớp tập huấn, hướng dẫn đào tạo nghề, trong đó có trồng cây ăn quả.
Thì gia đình chị Thảo đã mạnh dạn mở rộng thêm diện tích canh tác.
Tính tới thời điểm hiện tại, vườn của nhà chị trồng được 600 gốc ổi, 300 gốc táo và đu đủ.
Cho thu nhập bình quân trung bình năm trừ chi phí đạt khoảng 400 đến 500 triệu đồng.
Xã Di Trạch, huyện Hoài Đức có tới 80% diện tích đất nông nghiệp đã bị thu hồi.
Nhưng đời sống nhân dân nơi đây.
Tương đối ổn định, phát triển nhờ được học nghề và hướng dẫn đào tạo nghề phù hợp như trồng cây ăn quả, cây cảnh.
Trước đây thì mình kinh tế thì nó cũng không ổn định, nhưng mà bây giờ sau khi được học tập và được đào tạo nghề.
Thì bây giờ kinh tế gia đình mình khá phát triển và ổn định hơn.
Thu nhập thì hàng năm mình có thể là thu được từ 4 đến 500 triệu một năm.
Hội nông dân chúng tôi thì thường xuyên là phối hợp với lại trung tâm dạy nghề thì tổ chức những cái lớp.
Học nghề cho hội viên để học những cái kỹ thuật trồng cây ăn quả, rồi kỹ thuật trồng rau.
Từ năm trong cái nhiệm kỳ vừa rồi thì là chúng tôi đã tổ chức được 6 7 lớp rồi cho hội viên.
Còn ngoài ra thì cũng phối hợp với lại bảo vệ thực vật, rồi hội nông dân huyện, rồi trung tâm khuyến nông huyện Hoài Đức.
Hàng năm, mỗi năm là tổ chức nhiều buổi tập huấn chuyển giao khoa học kỹ thuật để cho hội viên nắm bắt được khoa học kỹ thuật.
Về áp dụng vào những cái mô hình sản xuất của gia đình nhà mình.
Là một học viên tiêu biểu của xã Lại Yên, năm 2016, ông Nguyễn Mạnh Chánh, học viên lớp K6A, chuyên ngành sơ cấp kỹ thuật chăn nuôi của Trung tâm dạy nghề huyện Hoài Đức.
Đã áp dụng những kỹ thuật chăn nuôi vào việc phát triển kinh tế gia đình.
Sau khi được học nghề, ông đã vượt qua khó khăn, vươn lên làm giàu.
Bằng nhiều cách làm hay, ông đã tận dụng quỹ đất vườn của gia đình và thuê thêm đất mở.
Rộng diện tích để chăn nuôi lợn, gà, thả cá theo mô hình vườn ao chuồng khép kín.
Cách làm này đã góp phần thu nhập ổn định.
Tháng 5 năm ngoái thì trên trung tâm dạy nghề có mở cái lớp sơ cấp chăn nuôi.
Chuyên ngành chăn nuôi thì tôi cũng xin đăng ký theo học.
Thì học từ tháng 5 cho đến tháng 8 thì xong để lấy cái kinh nghiệm thực tế về để áp dụng cho những cái công việc chăn nuôi của mình.
Thì những cái kỹ thuật cơ bản về để coi như là.
Phòng dịch bệnh rồi coi như là có thể coi như là chăm sóc trực tiếp đến cái con vật nuôi của mình.
Chẳng hạn như cái quy trình coi như là tiêu độc khử trùng, rồi coi như là những cái kỹ thuật coi như về chăm sóc có những cái con bị bệnh, bị ốm.
Hiện tại thì hàng năm thì hội cũng tự tổ chức các buổi tập huấn cho các hộ chăn nuôi trồng trọt, hoặc là tập huấn chăm sóc lúa, hoặc là chăm sóc đàn lợn đấy, vật nuôi đó.
Thì cũng nhờ các đồng chí là giảng viên về cũng hướng dẫn các khoa học.
Kỹ thuật áp dụng cho hội viên áp dụng các tiến bộ mới.
Thế thì theo cái định hướng của hội thì cũng hàng năm đều là tổ chức rồi, nhưng một vài năm tới thì sẽ phát triển thêm.
Có thể là thêm các buổi tập huấn để cho hội viên áp dụng hơn và đồng thời cũng đề nghị với cấp trên là quan tâm để các mô hình được mở rộng hơn và cho vay vốn nhiều hơn để phát triển kinh tế.
Hoài Đức cũng là một địa phương có rất nhiều những làng nghề nổi tiếng, trong đó phải kể đến làng mỹ nghệ điêu khắc.
Hiện có 1.700 hộ với 7.800 nhân khẩu, thì có hơn 3.000 hộ chuyển làm nghề mộc với khoảng 4.000 thợ lành nghề.
Doanh thu từ nghề này chiếm tới 80% tổng nguồn thu của xã.
Gia đình anh Nguyễn Quỳ Tứ cũng là một trong những hộ sản xuất tiêu biểu của làng nghề.
Anh cũng thường xuyên tham gia các lớp hướng dẫn đào tạo của huyện triển khai.
Thông qua những lớp dạy sơ cấp đó, anh cũng như nhiều hộ gia đình khác trong làng.
Có thể vận dụng tốt những kỹ năng cơ bản về mỹ thuật, điêu khắc, hình khối và bố cục vào sản xuất thực tế.
Về cái nhu cầu của tất cả các hộ kinh doanh của địa phương như tôi thì cũng là muốn là cái sản phẩm mình thứ nhất là phát triển bền vững.
Thứ hai là để được cái sự phát triển và phát triển bền vững như thế thì có sự định hướng hỗ trợ.
Quảng bá của các tổ chức. Đấy, thì mới có cái điều kiện quảng bá rộng rãi cũng như cái định hướng cũng như tạo điều kiện về sản xuất.
Như là đào tạo này, khuyến công này, cũng như là cái quy hoạch mặt bằng.

Có nghề và 12 làng nghề được thành phố công nhận.
Chính vì vậy mà các cái nghề của Hoài Đức thì cũng tương đối đa dạng.
Và chúng tôi cũng cố gắng là để theo sát với lại các cái nghề của làng trong huyện.
Để tổ chức các cái lớp đào tạo nghề phù hợp với bà con ở địa phương.
Để họ phát triển kinh tế và chuyển dịch dần cái cơ cấu kinh tế.
Từ huyện là một huyện nông nghiệp để sang huyện phát triển về đô thị hóa.
Và hiện nay thì cái cơ cấu nông nghiệp của chúng tôi cũng còn rất là ít.
Chỉ còn có trên 6% cơ cấu kinh tế là nông nghiệp.
Trong 6 năm thực hiện quyết định số 1956 của Thủ tướng Chính phủ.
Về đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn đến năm hai nghìn hai mươi.
Huyện Hoài Đức đã mở 118 lớp sơ cấp nghề cho hơn 3.000 lao động nông thôn.
Trong đó nghề phi nông nghiệp đã tổ chức được 82 lớp với hơn 2.000 học viên.
Nghề nông nghiệp với 36 lớp. Với.
Hơn 1.000 học viên tham gia.
Khi có cái quyết định 1956 của Thủ tướng Chính phủ về đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Khi bị thu hồi đất thì huyện ủy, hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân cũng đã có những chỉ đạo rất là quyết liệt.
Và huyện ủy cũng đã có chỉ thị về thực hiện cái quyết định 1956.
Về đào tạo nghề giải quyết cho lao động nông thôn.
Từ năm 2010 cho đến năm 2020 và những năm tiếp theo.
Khi có chỉ thị của huyện ủy thì Ủy ban nhân dân huyện.
Cũng đã thành lập cái ban chỉ đạo thực hiện cái quyết định 1956 của Thủ tướng Chính phủ.
Và hàng năm thì đều có các kế hoạch cũng như là xây dựng đề án.
Về đào tạo nghề và giải quyết việc làm cho lao động nông thôn.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã thị trấn và các phòng ban chức năng của huyện.
Đặc biệt là phòng Lao động Thương binh Xã hội là cơ quan mà giúp Ủy ban nhân dân huyện.
Về công tác đào tạo nghề và giải quyết việc làm thường xuyên.
Để phối hợp với các trung tâm dạy nghề cũng như là Ủy ban nhân dân các xã thị trấn.
Trong cái việc là đào tạo.
Chuyển đổi cho người lao động khi bị thu hồi đất. Để công tác đào tạo nghề, giải quyết việc làm cho người lao động.
Ngày càng đi vào chiều sâu và đạt được những hiệu quả tích cực.
Bên cạnh tiếp tục thúc đẩy vào công tác tuyên truyền, vận động người dân tham gia học nghề.
Huyện Hoài Đức sẽ tập trung cùng với các địa phương và ngành chức năng.
Thực hiện đào tạo nghề gắn với thực hành.
Với sự quan tâm chỉ đạo sát sao và những cách làm linh hoạt.
Sáng tạo của huyện Hoài Đức.
Người lao động bị thu hồi đất nông nghiệp tại Hà Nội.
Đã, đang và sẽ có cuộc sống ổn định và phát triển hơn.
Trong thời gian tới thì huyện ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân huyện.
Cũng đã có những cái hướng phát triển rất là rõ ràng.
Bởi vì Hoài Đức cũng là một trong những huyện cận thị.
Và kinh tế cũng tương đối phát triển, người dân thì cũng rất là có ý thức.
Huyện cũng đang hướng tới là tới năm.
Những năm gần nhất để tiến tới thành quận.
Chính vì vậy mà cái hướng chỉ đạo của huyện ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân huyện.
Cũng tập trung rất lớn vào cái công tác.
Trong đó có cả công tác đào tạo nghề và giải quyết việc làm.
Tiếp tục để chỉ đạo các phòng ban ngành cũng như Ủy ban nhân dân các xã thị trấn.
Trong cái hỗ trợ cho người dân để tìm chuyển đổi cơ cấu.
Cũng như là hỗ trợ về đào tạo nghề này.

Những cái chương trình như khuyến công, khuyến nông.
Thì chúng tôi cũng đã và đang cố gắng để làm sao mà đáp ứng được.
Cái hiện tại của bà con nông dân và cũng như là cái mục tiêu phấn đấu phát triển của huyện.